Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra trên đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, làm cho 13 người thiệt mạng, nhiều người bị thương.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, xe khách 45 chỗ đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ đâm vào vách núi bên đường làm xe lật.
Hậu quả có 9 người thiệt mạng tại hiện trường, 4 người tử vong sau đó.
Bảy người bị thương đang nằm tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Hiện tại bệnh viện đang kêu gọi người dân tham gia hiến máu cho người bị thương.